Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Việt Nam, Thủ tướng nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Thonglun Sisulit.
Và đoàn đại biểu cấp cao của chính phủ Lào đã đến thăm và làm việc tại huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Thủ tướng Thonglun Sinsulit cùng đoàn đại biểu cấp cao Lào đã đến thăm vườn rau thuộc công ty cổ phần nông nghiệp công nghệ cao Ơ Pham.
Tham quan mô hình sản xuất dưa lưới và trồng rau hộ trong nhà lưới, đoàn cũng đã đến thăm và làm việc tại khu công nghệ cao và các khu công nghiệp Đà Nẵng.
Tại đây, Thủ tướng Thongloun Sisoulith ghi nhận và đánh giá cao những mô hình, những kết quả đạt được trên lĩnh vực sản xuất nông nghiệp công nghệ cao của Đà Nẵng nói chung.
Và của khu công nghệ cao và các khu công nghiệp Đà Nẵng nói riêng, đồng thời mong muốn khu công nghệ cao và các khu công nghiệp Đà Nẵng sẽ phát triển hơn nữa trong thời gian tới.
Trên đà hợp tác phát triển giữa hai nước, thành phố Đà Nẵng đã chủ động xúc tiến và có nhiều chương trình hợp tác hiệu quả với các địa phương.
Đối tác của nước bạn Lào trên lĩnh vực y tế, giáo dục, văn hóa, thể thao và du lịch.